Thưa quý vị, theo hướng dẫn của Bộ Y tế về chăm sóc người nhiễm COVID-19.
Có 20 bệnh nền cần được điều trị tại bệnh viện khi mắc covid mười chín.
Trong chiều nay ngày 31 tháng 8, Bộ Y tế đưa vào hoạt động bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Quy mô 500 giường tại Hà Nội.
Đây là bệnh viện tuyến cuối trong bậc thang điều trị người bệnh covid mười chín.
Tại khu vực Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc.
Bao gồm Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Quảng Ninh và Lạng Sơn.
Đồng thời bệnh viện này cũng thực hiện chức năng của Trung tâm Hồi sức tích cực COVID-19 quốc gia.
Với nhiệm vụ cụ thể là tổ chức thu dung cấp cứu điều trị người bệnh covid mười chín nặng và nguy kịch.
Bệnh viện được thiết kế thành 19 khối nhà điều trị người bệnh covid mười chín.
Và các khu phụ trợ về chuyên môn hậu cần.
Vào trưa nay ngày 31 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội cho biết là từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 31 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 27 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong đó một ca là tại cộng đồng.
ca tại khu cách ly và 5 ca tại khu vực phong tỏa.
Trong khi đó thì tại Quảng Bình cũng thêm 95 ca mắc covid mười chín.
Trong đó thì khu phong tỏa nâng tổng số mắc toàn tỉnh lên 583 ca.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, thưa quý vị, theo Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố Hồ Chí Minh, cho đến sáng nay ngày 31 tháng 8.
Số trường hợp F đang cách ly và theo dõi điều trị tại nhà là 85.298 người.
trong đó có sáu mươi năm trăm tám mươi một